Vào khoảng 12 h 30 phút ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã phát hiện được thi thể của một nạn nhân trong vụ tai nạn sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Tuy vậy cũng phải đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì mới đưa được thi thể ra khỏi hang.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 11 tại hang Cột Cờ, thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ sập hang khai thác vàng trái phép khiến hai người bị mất tích.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.